Tại khu vực Nam Bộ, kiến ba khoang xuất hiện nhiều, đặc biệt là ở các khu ký túc xá sinh viên hay nhà cao tầng.
Nguyên nhân là do mùa mưa đã bắt đầu và cùng với việc đến mùa thu hoạch lúa.
Nên kiến ba khoang không còn nơi cư trú. Vì thế mà chúng tấn công mạnh vào khu dân cư.
Đáng lo ngại hơn là đã có nhiều trường hợp nạn nhân bị độc tố của loài kiến này gây kích ứng nguy hiểm cho da.
Suốt từ 2 tháng qua, khu ký túc xá phường Hòa Thuận, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Liên tục bị kiến ba khoang tấn công khiến nhiều sinh viên bị viêm da, bỏng rát khắp người.
Không chịu nổi, một số bạn phải chuyển chỗ ở ra bên ngoài để tránh sự tấn công của loài côn trùng này.
Những khi mà mưa thì kiến nó xuất hiện nhiều, thường thì lấy cái chai xịt muỗi để xịt nó.
Còn không là lấy giấy hoặc là cái gì đó để gấp nó ra, chứ nếu mà dùng tay thì sợ những khi mà nó bắn cái axit ra thì nó sẽ bị phồng cái tay của mình.
Ở những địa phương khác, nhất là khu vực đông dân cư, khoảng 2 tuần trở lại đây cũng xuất hiện dày đặc kiến ba khoang.
Ban đầu á thì nó chỉ nổi những cái đốm đỏ lên rồi bắt đầu tay xuất hiện mấy cái vết thương đó.
Em cứ nghĩ cái này là do bệnh zona thôi chị.
Nhưng mà về sau á, em để ý á, thì em thấy con kiến ba khoang á, nó đeo lên người chỗ nào á, cái nó bị.
Cái đốm ở đó.
Em mới biết nó là do con kiến nó gây ra.
Nó rát lắm chị, em có mấy hôm em phải xin nghỉ học á, tại vì em bị này xong rồi cái em bị hành sốt.
Hàng ngày ở tại Bệnh viện Da Liễu Đồng Tháp, chúng tôi vẫn có tiếp nhận một số lượng bệnh nhất định đến khám để điều trị viêm da tiếp xúc do kiến ba khoang.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, kiến ba khoang có chứa độc tố pederin, độc tính mạnh gấp 12 đến 15 lần nọc của rắn hổ.
Nhưng do lượng tiếp xúc nhỏ và chỉ ở ngoài da nên không đủ gây chết người như nọc rắn.
Tuy nhiên, chất độc trong cơ thể kiến giải phóng ra khi bị tác động, trà sát hoặc bị giết có thể làm tổn thương da như bỏng da, viêm da, nặng hơn có thể gây lở loét sâu, sốt cao và để lại sẹo.